Sức mạnh, là cội nguồn của thành công, là truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và nhân dân ta.
Và để củng cố phát triển sự thống nhất đoàn kết trong Đảng.
Thì cách tốt nhất là phải thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên, nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Một điều rất đặc biệt là tháng 5 năm
Bác Hồ bắt đầu khởi thảo viết di chúc, trong nội dung nói về tự phê bình và phê bình chưa có câu.
Phải có tình đồng chí, thương yêu lẫn nhau mà đến tháng 5 năm
Người mới viết tay bổ sung thêm vào và câu đó được giữ nguyên cho đến bản di chúc công bố năm 1900.
Theo người, đoàn kết thực hành dân chủ rộng rãi, thường xuyên nghiêm chỉnh tự phê bình và phê bình.
Trên tình đồng chí thương yêu lẫn nhau vừa là bản chất, vừa là yêu cầu đối với một đảng cầm quyền, đảng cách mạng chân chính.
Người khẳng định, đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và nhân dân ta.
Các đồng chí từ trung ương đến các tri bộ cần giữ gìn sự đoàn kết nhất trí của Đảng.
Như giữ gìn con ngươi của mắt mình. Cũng như đôi mắt mất đi con người, đánh mất đi thị lực.
Thì với Đảng cầm quyền, đánh mất sự đoàn kết trong Đảng chính là đánh mất đi sinh mệnh chính trị của Đảng.
Đó còn là điều mà người nhắc nhở gửi gắm đến đội ngũ đảng viên của Đảng hiện nay.
Nội dung cốt lõi bao trùm trong di chúc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là phần viết về Đảng.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo, là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Để làm rõ hơn những lời căn dặn của Bác trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Hôm nay chúng tôi có mời tới trường quay hai vị khách mời.
Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Tuấn.
Viện trưởng Viện Xây dựng Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Xin kính chào các quý vị xem truyền hình.
Nhà báo Bắc Văn, vụ trưởng, phóng viên cao cấp, nguyên trưởng ban xây dựng Đảng, báo Nhân dân.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự cuộc tọa đàm tại kênh truyền hình Nhân dân ngày hôm nay.
Trước hết xin hai vị khách có thể đánh giá về việc tại sao cái phần nói về Đảng Bác lại được đặt đầu tiên trong di chúc của Bác.
Theo tôi thì có ba lý do chính.
Cái lý do thứ nhất là bản thân cái vai trò vị trí của Đảng, lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Và cái sự lãnh đạo của Đảng nó có tính chất quyết định đến sự thành công của sự nghiệp cách mạng mà tất cả dân tộc chúng ta cùng nhau để thực hiện cái sứ mệnh ấy.
Cho nên là đấy là lý do trước hết là bị vị thế của Đảng đối với sự nghiệp của cách mạng.
Lý do thứ hai là mặc dù chúng ta đã giành được rất nhiều những thắng lợi trong cái dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Tuy nhiên trong cái thời kỳ mà chúng ta có chính quyền thì cũng đã xuất hiện một bộ phận cán bộ đảng viên mà trong đó là đi ngược lại với lợi ích của dân tộc.
Đặc biệt là một bộ phận mà suy thoái.
Cho nên là cái việc yêu cầu đối với công tác chỉnh đốn Đảng là một yêu cầu rất rất là quan trọng.
Không chỉ trước mắt mà là vấn đề lâu dài.
Và đặc biệt là cái nội dung thứ ba là với cái niềm tin sự tất thắng của cách mạng Việt Nam.
Thì sau khi mà chúng ta giành được thắng lợi thống nhất hai miền Nam Bắc thì cái trọng trách mà sứ mệnh cách mạng giao cho Đảng nhiều hơn.
Trong cái đó là phải củng cố cái đất nước sau chiến tranh.
Xây dựng một đất nước mà như chúng ta hằng mong muốn.
Đấy là ba cái lý do chính.
Xin mời nhà báo Bắc Văn.
Tại sao trước hết nói về Đảng? Thì có thể nói là từ khi Bác ra đi tìm đường cứu nước thì điều mà Bác quan tâm đầu tiên đấy là đường lối giải phóng dân tộc, giải phóng giai cấp.
Và chính trong quá trình tìm đường cứu nước, Bác đã đến với chủ nghĩa Mác Lênin.
Và từ chủ nghĩa Mác Lênin, Bác đã thấy phải có một chính đảng, phải có một chính đảng cách mạng thì mới lãnh đạo được cách mạng thành công.
Và trong quá trình đấy, bác, chính bác là người.
Rèn luyện đội ngũ cán bộ của Đảng và là người sáng lập Đảng ta.
Thì từ khi có Đảng thì chúng ta thấy cách mạng Việt Nam là như là có một ngọn đèn soi đường chỉ lối.
Chúng ta thoát khỏi về sự khủng hoảng chính trị.
Và chính có Đảng chúng ta đã làm nên Cách mạng tháng 8.
Chính có Đảng lãnh đạo, chúng ta đã thực hiện thắng lợi cái cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp xâm lược.
Và thực tế chính có Đảng lãnh đạo mà chúng ta đã hoàn thành cái cuộc đấu tranh giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và đến bây giờ, chính của Đảng lãnh đạo chúng ta đã thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới đất nước và hội nhập quốc tế.
Có thể nói trong quá trình lãnh đạo cách mạng, Đảng là nhân tố, là người quyết định mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Cho nên từ khi tìm đường cứu nước, Bác đã quan tâm đến công tác xây dựng Đảng.
Và trước lúc đi xa, bác cũng rất canh cánh một điều làm thế nào phải xây dựng Đảng thực sự vững mạnh.
Thực sự là người lãnh đạo, là người tổ chức mọi thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Theo tôi nghĩ.
Có lẽ vì thế mà điều đầu tiên, điều Bác nói đầu tiên đấy là về xây dựng Đảng.
Vì sao khi bác nói về Đảng, bác lại đặt lên đầu tiên và nó dài nhất cũng như là bao trùm suốt toàn bộ trong di chúc của bác?
Cái tính bao trùm nó ở chỗ là tất cả những cái nội dung từ cái việc là củng cố đất nước sau chiến tranh.
Từ những cái chính sách cụ thể cho tất cả các giai cấp, các cái tầng lớp mà bác nhắc đến.
Hay là kể cả chính sách đối ngoại rồi thì những vấn đề khác của cách mạng thì đều nhắc đến Đảng.
Phải chăm lo giáo dục.
Thanh niên cũng thế.
Đảng phải chăm lo đến đời sống của các giai cấp trong xã hội.
Rồi thì Đảng phải tiến hành hết việc này đến việc khác.
Thì tôi cho rằng đấy chính là cái tính chất bao trùm của các cái nhiệm vụ mà Đảng phải đảm trách.
Những cái điều mà Bác nói về xây dựng Đảng, nói về chỉnh đốn Đảng ấy.
Thì nó thể hiện qua những cái phần, những cái nội dung cốt lõi nào?
Bác nói về Đảng thì rất là đầy đủ những cái nội dung rất cơ bản.
Đầu tiên nói về đoàn kết.
Bác nói đến cái đoàn kết thì chúng ta đã nhờ cái đoàn kết một lòng một dạ phục vụ nhân dân.
Thì Đảng ta đã lãnh đạo, đã tổ chức nhân dân thực hiện được rất nhiều các cái thắng lợi.
Chúng ta giành được độc lập dân tộc.
Chúng ta tiếp tục trong cuộc kháng chiến chống Pháp xâm lược thành công.
Và tiếp tục chúng ta lại tiến hành cuộc chiến tranh để giải phóng đất nước.
Cho nên đấy là nhờ cái sức mạnh đại đoàn kết của dân tộc.
Và bác đã rất là nhiều lần nhắc đến cái điệp khúc là đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết.
Thành công, thành công, đại thành công.
Cho nên là đấy là một cái bài học.
Sau này bác có ví trong di chúc, bác nói chúng ta phải giữ gìn cái đoàn kết đấy như là giữ gìn con người của mắt mình.
Đúng là con người có cái quý nhất đó là đôi mắt.
Cho nên là phải giữ cái đoàn kết giống như giữ con ngươi của mắt mình.
Đấy là cái cội nguồn của sức mạnh của dân tộc cũng như là trong Đảng và trong nhân dân.
Thì tôi cho rằng đấy là cái vấn đề nói về đoàn kết là như vậy.
Vâng, xin mời nhà báo Quang Văn.
Nói về xây dựng Đảng thì có rất nhiều vấn đề Bác Hồ đề cập đến.
Nhưng mà trong di chúc thì bác nhấn mạnh đến mấy điều.
Thứ nhất là đoàn kết.
Bác nói đoàn kết là một truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và của nhân dân ta.
Thứ hai là bác nói về thực hành dân chủ.
Thứ hai, ba là bác nói về tự phê bình và phê bình.
Thứ tư là bác nói về đạo đức cách mạng.
Thì bốn vấn đề đấy thì có thể nói là trong sinh thời.
Ở bất kỳ đâu làm việc và nói chuyện với cán bộ nào.
Bác Hồ thường đều.
Đề cập đến. Thì tại sao Bác lại nói đoàn kết là truyền thống cực kỳ quý báu của Đảng và nhân dân ta?
Thì cái đoàn kết trong Đảng trước hết nó là cái sự kết tinh đoàn kết trong truyền thống dân tộc của dân tộc Việt Nam.
Dân tộc ta có rất nhiều, cũng một trải qua cái giai đoạn lịch sử có thể nói là rất là khó khăn gian khổ.
Trong chống thiên tai, trong chống địch họa, nhưng mà nhờ sự đoàn kết, nhờ sự đoàn kết mà chúng ta đã vượt qua.
Xin nhà báo Bắc Văn có thể nói.
Nêu ra những vấn đề cụ thể về cái việc mà thực hiện lời di chúc của Bác về đoàn kết, tự phê bình và phê bình.
Thế thì trong thời gian qua chúng ta đã thực hiện như thế nào?
Tôi nghĩ rằng trong cái đoàn kết nó là bản chất và nó cũng là yêu cầu đặt ra.
Chính vì đoàn kết mà trong rất nhiều giai đoạn khó khăn của cách mạng.
Mà Đảng ta đã lãnh đạo nhân dân thực hiện thắng lợi cái nhiệm vụ của mình.
Năm 1945 chúng ta chỉ có 5.000 đảng viên.
Nhưng nhờ đoàn kết chúng ta làm nên Cách mạng tháng 8.
Sau khi đất nước thống nhất, sự bao vây của các thế lực thù địch.
Sự cấm vận của các thế lực thù địch.
Nhưng Đảng ta đã đoàn kết một lòng và lãnh đạo nhân dân.
Chúng ta vượt qua được khó khăn và chúng ta thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới đất nước.
Thì có thể nói đó là vai trò đoàn kết.
Trước hết là đoàn kết trong Đảng và đoàn kết trong toàn dân.
Trong di chúc của bác, chúng ta có một cái phần mà bác viết.
Chỉ có 57 từ, nhưng trong đó thì 4 lần bác nhắc đến chữ thật, thật sự.
Tức là liên quan đến đảng ta là một đảng cầm quyền.
Và ở đây tôi có thể chúng ta có thể đọc thêm cái phần trích dẫn ở đây bác nói.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi đảng viên và cán bộ phải thực sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thật sự cần kiệm liêm chính, chí công vô tư.
Phải giữ gìn Đảng ta thật trong sạch.
Phải xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân.
Tức là 57 từ và 4 lần chữ thật và thật sự.
Điều đó có ý nghĩa như thế nào?
Trước khi nói đến bốn cái thật đó thì bác nói đến đảng ta là đảng cầm quyền.
Thậm chí bây giờ chúng ta nói là đảng ta là đảng duy nhất cầm quyền.
Và đã là đảng cầm quyền mà đảng duy nhất cầm quyền.
Thì tất cả những cái vấn đề về kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng, đối ngoại.
Có phát triển tốt hay không đều phụ thuộc vào vai trò lãnh đạo của Đảng.
Ở cái việc.
Đảng đề ra đường lối chủ trương đúng.
Ở cái việc Đảng tổ chức lãnh đạo thực hiện.
Và ở cái sự gương mẫu của cán bộ đảng viên.
Cho nên là khi nhắc đến vai trò cầm quyền.
Thì bác đã nhắc đến và đến bây giờ hiến pháp.
Rồi thì trong điều lệ Đảng ta cũng khẳng định Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Thế thì đã là đảng cầm quyền.
Và giữ được cái vị thế lãnh đạo xã hội, lãnh đạo nhà nước.
Thì bác lại nhắc nhở đến những vấn đề Đảng phải làm.
Cho nên bác nói đến bốn chữ thật trong một đoạn văn rất ngắn.
Thật ở đây.
Tức là để nói đến là phải thật tâm để coi trọng nó.
Thật tâm để mà tiến hành thực hiện nó.
Một cách kiên quyết, một cách bền bỉ.
Một cách rất là khoa học.
Chứ không phải làm lướt.
Rồi thì làm phong trào cho nó qua.
Không phải là một lần.
Và phải làm liên tục thường xuyên.
Trong suốt quá trình cầm quyền.
Và tôi cho rằng cái chữ thật nó có ý nghĩa là phải thật tâm.
Và thường xuyên phải liên tục, phải kiên trì.
Và coi đó là quy luật để xây dựng Đảng.
Trong cái này bác cũng nói đến cái việc là.
Đảng ta là.
Đảng cầm quyền.
Và chúng ta phải thực hành dân chủ, đúng không ạ?
Điều đó có ý nghĩa như thế nào?
Không phải ngẫu nhiên mà Bác đưa vấn đề đạo đức cách mạng lên đầu tiên.
Thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thì chúng ta nhìn lại ngược lại một chút.
Khi mà viết Đường Cách Mệnh.
Thì cái phần đầu tiên.
Bác đã viết tư cách một người cách mệnh.
Thì trong tư cách một người cách mệnh đấy.
Bác đã chỉ ra ba nội dung.
Một là với tự mình.
Hai là với người.
Ba là với công việc.
Thực ra những cái nội dung Bác nói.
Trong ba cái đối đó.
Nó là cái gì?
Là cái đức.
Là cái tài của người cán bộ.
Một cái đạo đức cách mạng.
Đó là cái quyết định.
Nó là cái gốc.
Có một lần người đã nói.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nói.
Cũng như sông.
Thì phải có nước.
Phải có nguồn mới có nước.
Không có nguồn thì sông cạn.
Cũng như cây phải có gốc.
Không có gốc thì cây héo.
Người cách mạng phải có đạo đức.
Không có đạo đức.
Thì tài giỏi đến mấy cũng không lãnh đạo được nhân dân.
Thì trong cái mối quan hệ giữa đức và tài.
Thì bao giờ Bác Hồ cũng lấy cái đức làm gốc.
Và bác nhấn mạnh cái đầu tiên.
Đó là đạo đức người cán bộ.
Bởi vì đảng ta là đảng cầm quyền.
Rất dễ dẫn đến những vấn đề suy thoái.
Cho nên tôi nghĩ Bác nhấn mạnh vấn đề đầu tiên.
Là đạo đức cách mạng.
Thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Là có lý do của nó.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Tuấn.
Ông có thể nói rõ hơn.
Cái ý nghĩa của Bác Hồ.
Khi dùng cái đạo đức cách mạng.
Và cái đạo đức cách mạng này ấy,
Cho đến thời điểm hiện nay chúng ta hiểu nó.
Có giống như 50 năm trước đây hay không?
Đạo đức là cái gốc của con người.
Thì đến bây giờ vẫn còn nguyên vẹn giá trị.
Cho nên là có bao nhiêu lần so sánh.
Với đức với tài thì Đảng ta.
Và cũng rất là nhất quán với tư tưởng Hồ Chí Minh.
Thì Đức vẫn là gốc.
Và trong một xã hội nào cũng cần đến đạo đức.
Cái mối quan hệ ứng xử giữa con người với con người.
Với con người, với công việc.
Và con người đối với nhau.
Thì tôi nghĩ rằng là cái vấn đề đạo đức là muôn thuở.
Tuy nhiên thì đối với bác thì yêu cầu cao hơn.
Của người cách mạng.
Đạo đức cách mạng của người cán bộ đảng viên.
Đấy là cái tinh thần thái độ phục vụ nhân dân.
Tôn trọng và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Và coi đó như là cái mục tiêu trong hành động của mình.
Thế thì cái việc răn dạy đạo đức.
Đối với tất cả mọi người là chuyện bình thường.
Nhưng mà đối với cán bộ đảng viên.
Thì được quan tâm hơn rất nhiều.
Hơn nữa thì trong thực tế đấy.
Thì rõ ràng là khi cầm quyền.
Thì một số cán bộ đảng viên đã xuất hiện.
Những cái hành vi, những cái vi phạm.
Những cái phẩm chất đạo đức lối sống.
Và ảnh hưởng đến mối quan hệ với Đảng, với dân.
Thì cho nên là vấn đề đạo đức được nhắc nhiều.
Thậm chí là nhiều nhất.
Có người thống kê là hơn 60 bài viết trên các báo về đạo đức.
Thì tôi cho rằng.
Một câu đảng viên.
Phải thật sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thì tôi cho rằng đấy là những cái.
Tổng kết của suốt một cái quá trình.
Lãnh đạo cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để được đưa vào trong di chúc của người.
Vâng, trong di chúc của bác.
Những cái phần liên quan đến.
Xây dựng Đảng và chỉnh đốn Đảng.
Thì bác có nói đến là.
Cái thực hành dân chủ.
Và điều đó nó có ý nghĩa sâu xa như thế nào?
Đối với đảng ta hiện nay.
Về những cái thực hành của Đảng ta hiện nay.
Dân chủ thì chúng ta nhớ là.
Cái tác phẩm đầu tiên mà bác viết.
Được mang tên là.
Bản án chế độ thực dân Pháp.
Thì bác nhắc đến dân chủ.
Bác đòi quyền dân chủ cho nhân dân Đông Dương.
Trong đó có Việt Nam.
Thế thì cái bản án chế độ thực dân Pháp.
Là một cái văn kiện lịch sử rất là quan trọng.
Mà ở đấy nói rất nhiều về vấn đề dân chủ.
Cho nên trong suốt cuộc đời người thì.
Luôn luôn tìm cách.
Để thực hiện cái dân chủ.
Mà đã là dân chủ thì cái việc đầu tiên là dân phải độc lập.
Đất nước phải độc lập, dân phải hoàn toàn tự do.
Thì đấy mới gọi là dân chủ.
Chứ không phải là dưới ách áp bức của thực dân.
Của đế quốc. Thì tôi cho đấy là cái tư tưởng về dân chủ.
Thứ nữa là trong.
Khi chúng ta, khi Đảng lãnh đạo.
Thì dân chủ.
Bác coi đó là cái chìa khóa vạn năng.
Tức là nếu đã mà phát huy được dân chủ.
Thì chúng ta giải quyết được tất cả mọi vấn đề của cuộc sống.
Dân chủ trong.
Xây dựng Đảng thì bây giờ chúng ta thường hiểu.
Đó là cái dân chủ trong việc xây dựng các cái.
Chủ trương chính sách phải tập hợp.
Được tất cả trí tuệ của toàn Đảng, toàn dân.
Để xây dựng chính sách hợp lòng dân.
Và chính sách nó mới sớm đi vào cuộc sống.
Dân chủ trong quá trình bàn bạc.
Quyết định các vấn đề, đưa ra thảo luận.
Đưa ra quyết định thì phải tìm mọi cách.
Để mà huy động hết cái sức mạnh.
Của trí tuệ của đảng viên.
Thế tôi cho rằng dân chủ thì nó rất là.
Rộng. Thế còn dân chủ nó được thể hiện.
Trong cái đời sống xã hội nó thể hiện.
Trong chính sách, nó thể hiện trong.
Các cái quyết sách của nhà nước.
Cũng như là trong pháp luật. Cho nên là cái.
Cái dân chủ trong đảng.
Thì tập trung lại là.
Tất cả các cái quyết định của Đảng đều phải được.
Bàn bạc một cách dân chủ.
Thảo luận công khai.
Và bác phê phán rất nhiều.
Những cái phong cách làm việc mà.
Mất dân chủ, tức là quan liêu độc đoán.
Chuyên quyền rồi thì.
Đàn áp những ý kiến khác với ý kiến của mình.
Thì đến bây giờ thì những cái.
Lời răn dạy của Bác về vấn đề dân chủ thì còn.
Nguyên giá trị. Xin mời nhà báo.
Mạc Văn có thể là.
Liên hệ với thực tế.
Của cái việc mà hiện nay chúng ta thực hiện.
Những cái điều căn dặn trong di chúc của bác như thế nào?
Chúng ta nói về dân chủ.
Thứ nhất, nó là thuộc tính của một đảng chân chính.
Nói về dân chủ thì nó lại là.
Một phương thức lãnh đạo của Đảng ta.
Chính vì phát huy dân chủ mà.
Chúng ta đề ra được đường lối đúng đắn.
Trong quá trình lãnh đạo cách mạng.
Hoạch định được đường lối đúng đắn.
Chúng ta giải quyết được những vấn đề đang đặt ra hàng ngày trong cuộc sống.
Phát huy dân chủ chúng ta.
Phát huy được trí tuệ của từng đảng viên.
Cái ý tưởng của từng đảng viên và để.
Đảng viên là người vừa tham gia.
Xây dựng đường lối, vừa là người tổ chức.
Thực hiện đường lối và chính vì thế.
Mà chúng ta tạo được sức mạnh.
Trong toàn Đảng.
Mà dân chủ nó lại phải gắn liền với tập trung.
Tập trung phải đi liền với dân chủ.
Và đó là cái hai cái nó đi liền với nhau.
Dân chủ trên cơ sở.
Trên nguyên tắc tập trung. Đấy, tập trung.
Và Bác Hồ rất nhiều lần đã đề cập như vậy.
Thì chúng ta thấy gần đây Đảng ta.
Ngày càng mở rộng.
Ngày càng phát huy cái dân chủ trong Đảng.
Đảng có quy chế về chất vấn trong Đảng.
Tất cả các văn kiện, các dự thảo.
Của Đảng, nhất là mỗi kỳ đại hội.
Đều được đưa ra lấy ý kiến trong toàn dân.
Trong toàn Đảng đóng góp.
Thì đấy là cái thể hiện dân chủ nhất trong Đảng ta.
Trong cái vấn đề mà liên quan đến việc là.
Thực hành dân chủ thì bác cũng.
Nói đến đề cập đến cái việc là phải.
Đảng viên phải phê và tự phê.
Thực hiện phê và tự phê.
Nhưng mà bác cũng nói.
Tiếp luôn nữa là các đồng chí phải.
Thương yêu lẫn nhau, đúng không ạ?
Có một cái câu như thế.
Thế thì cái điều này nó có ý nghĩa như thế nào?
Tự phê bình và phê bình.
Theo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Cũng như là chủ nghĩa Mác Lênin.
Và đến bây giờ Đảng ta vẫn nhất quán.
Đây là một quy luật để phát triển Đảng.
Là một nguyên tắc.
Của Đảng. Và hiện nay thì chúng ta.
Đang thực hiện cái.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Về phòng chống.
Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong Đảng.
Thì cái giải pháp đầu tiên đó là phê bình.
Thế thì phê bình bây giờ nhìn lại.
Những cái lời răn dạy của Bác về phê bình.
Thì rất chuẩn và rất đúng.
Và chúng ta cố gắng phải.
Theo cái tinh thần đó mới được.
Tôi nói ví dụ như là bác nói là.
Sau một năm bác viết thêm.
Được cái câu là.
Tự phê bình và mình phải trên cái tình đồng chí.
Thương yêu lẫn nhau.
Có lần bác nói với cán bộ tuyên giáo, bác bảo.
Các đồng chí học.
Chủ nghĩa Mác Lênin.
Mà nếu mà không có tình thương yêu lẫn nhau.
Thì cái việc mà.
Có thuộc bao nhiêu sách.
Kinh điển của Marx thì cũng không phải.
Hiểu được Mác Lênin.
Cho nên là đến khi mà chúng ta thấy.
Cái điều này rất có ý nghĩa.
Bác đã phê phán rất nhiều lần cái thái độ.
Của hai người.
Cái người thứ nhất là người đi phê bình và người thứ hai là.
Người tiếp thu phê bình.
Thế thì bác phê phán cái người phê bình ấy.
Là phải phê bình.
Việc chứ không phải phê bình người.
Phải trên một cái tình cảm thương yêu lẫn nhau.
Vì sự tiến bộ của nhau.
Chứ không thể dùng những lời lẽ mỉa mai đâm thọc.
Rồi dùng những cái lợi dụng phê bình.
Để hạ thấp uy tín của nhau.
Thậm chí để mà bôi nhọ lẫn nhau.
Thì bác đã phê phán rất nhiều cái cách phê bình như vậy.
Và ngày hôm nay thì chúng ta thấy là.
Trong các cái tổ chức đảng thì nó xuất hiện hai khuynh hướng.
Một là cái khuynh hướng là phê bình.
Để có thể là.
Hạ thấp uy tín của nhau.
Và cái thứ hai nữa là cái khuynh hướng co cụm.
Anh không phê bình tôi thì tôi cũng không phê bình anh.
cho nên là cái thực hiện nghị chung bốn
Bốn thì nó đang có những cái ưu điểm.
Nhưng mà nó cũng có những cái khuyết điểm.
Cho nên là với một cái tinh thần.
Mà như bác nói, phê bình phải trên tình cảm.
Đồng chí thương yêu lẫn nhau.
Vì sự tiến bộ của nhau và vì sự.
Đoàn kết thống nhất của tổ chức.
Tạo được sức mạnh của tổ chức thì phê bình.
Nó mới có giá trị. Thậm chí có lúc bác nói là.
Cũng giống như miếng bánh rất ngon.
Nhưng mà nhồi nhét vào miệng người ta.
Thì không thể ai ăn nổi được. Cho nên là phê bình.
Cũng phải có cái động cơ.
Rất là đúng đắn. Cái thứ hai là.
Cái người được phê bình.
Mà bác yêu cầu cái người được phê bình phải.
Thật thà nhận khuyết điểm.
Phải thật thà nhãn hiệu. Và cuối cùng trong.
Cái chúng ta thấy con.
Bác nói một câu rất nổi tiếng ở.
Trong cái cuốn sửa đổi đó là việc.
Từ năm 47 đấy. Thì bác nói là.
Một đảng mà giấu giếm khuyết điểm.
Nó vẫn đang học.
Còn một đảng ấy mà thật thà nhận khuyết điểm.
Cố gắng tìm xem là.
Cái khuyết điểm, cái nguyên nhân nó từ đâu?
Hoàn cảnh nào và tìm mọi cách.
Để sửa chữa khuyết điểm đó. Thì đấy chính là.
Một cái đảng mà.
Chân chính thì tôi cho rằng là.
Đối với con người cũng thế, đối với toàn đảng cũng thế.
Chúng ta hay nói là.
Tự phê bình và phê bình.
Là nguyên tắc, là quy luật tồn tại.
Và phát triển của Đảng.
Bác Hồ nói rất là nôm na.
Người đời không phải là thần thánh.
Ai cũng có khuyết điểm. Đảng viên chúng ta.
Cũng là một con người ngoài xã hội.
Có rất nhiều mặt tốt nhưng cũng còn có.
Nhiều khuyết điểm. Chính vì thế.
Bác nói là chúng ta phải thường xuyên.
Thực hiện tự phê bình và phê bình.
Như đánh răng rửa mặt hàng ngày.
Một người có vết nhọn trên trán.
Không thể tự nhìn thấy được mà phải nhờ.
Chiếc gương soi là phải nhờ đồng chí chỉ ra.
Như thế là để đồng chí.
Thấy cái yếu kém, thấy cái khuyết điểm.
Của mình để mà sửa.
Thì chính Bác Hồ nói cái tình thương yêu đồng chí là đấy.
Phê bình là cốt để giúp nhau.
Cùng tiến bộ, cốt để giúp nhau.
Cùng thấy những cái yếu kém, cái sai lầm.
Của mình mà tiến bộ.
Chứ không phải để chỉ trích, chứ không phải để hạ bệ.
Như bây giờ chúng ta thấy.
Vẫn có những đồng chí như thế.
Trong đảng của ta. Thì đấy là điều Bác Hồ.
Rất là phản đối.
Xin hai vị khách có thể là.
Chúng ta khái quát lại.
Những cái bài học mà.
Chúng ta đã học được.
Trong 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Tuấn.
Những cái bài học đối với cách mạng Việt Nam thì rất nhiều.
Nhưng mà chúng ta có thể.
Nói đến những cái bài học.
Lớn.
Cái bài học về đại đoàn kết các.
Giai cấp, các cái tầng lớp dân tộc.
Trong nước và quốc tế.
Những cái bài học về xây dựng Đảng.
Trong sạch vững mạnh.
Trong điều kiện đảng cầm quyền.
Bài học về quan tâm đến.
Đào tạo cán bộ cho cái thế hệ sau.
Bài học về.
Việc khoan thư sức dân.
Hay là phát huy sức mạnh của nhân dân.
Chăm lo đời sống vật chất tinh thần.
Toàn diện cho nhân dân.
Thì đến bây giờ vẫn còn rất đúng.
Và thậm chí là.
Trong di chúc lần trước tôi có nói rằng.
Tư tưởng của Bác không để ai.
Ở lại phía sau.
Khi đọc di chúc chúng ta thấy bác nói với từng người một.
Hầu hết những cái điều Bác nói.
Đấy là những cái bài học.
Kinh nghiệm của cuộc cách mạng.
Sự trải nghiệm trong suốt cái cuộc đời của người.
Toàn tâm toàn ý để.
Phấn đấu để xây dựng một cái đất nước chúng ta.
Độc lập, hòa bình và có được cái.
Cuộc sống sung túc như ngày hôm nay.
Xin mời nhà báo Bảo Văn.
Di chúc thì Bác Hồ đề cập rất nhiều vấn đề.
Trước hết về xây dựng Đảng.
Về thanh niên, về nhân dân lao động.
Về cuộc kháng chiến, về mối quan hệ với quốc tế.
Nhưng riêng về vấn đề xây dựng Đảng.
Chúng ta thấy có rất nhiều bài học quý.
Đó là những điều Bác đã đúc kết.
Từ thực tế, đó là những điều mà Bác.
Mong mỏi và đến bây giờ.
Đó cũng là những điều mà nhân dân ta đang mong mỏi.
Trước hết là bài học về đoàn kết.
Chúng ta muốn đoàn kết nhất trí.
Trước hết là chúng ta phải thống nhất.
Nhất trí với nhau về.
đường lối chính trị về cơ hội chính trị
Về cương lĩnh, về mục tiêu phấn đấu.
Chúng ta có cùng chí hướng, có cùng mục tiêu.
Thì chúng ta mới cùng đi trên một con đường được.
Cái đoàn kết của chúng ta.
Ở đây không phải là đoàn kết một chiều.
Mà đoàn kết trên.
Nguyên tắc hoạt động của tổ chức đảng.
Đoàn kết, phải có tự phê bình.
Và phê bình để giúp đỡ nhau.
Chứ không phải đoàn kết là bao che cho nhau.
Đoàn kết là chúng ta phải.
Thống nhất ý chí và hành động.
Nhất là trong những lúc khó khăn.
Nhất là trước những bước ngoặt của cách mạng.
Chúng ta đoàn kết để tăng cường công tác xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Thì tôi thấy bài học đầu tiên của chúng ta.
Là bài học về đoàn kết.
Bài học thứ hai mà tôi nghĩ đó là.
Về thật sự thấm nhuần.
Đạo đức cách mạng.
Quả thực là chúng ta đất nước rất phát triển.
Cuộc sống rất phát triển.
Trình độ của cán bộ được nâng lên.
Nhưng vấn đề đạo đức cách mạng hiện nay.
Đang là một vấn đề được xã hội quan tâm.
Trong nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nói rất rõ về sự suy thoái.
Về tư tưởng đạo đức và lối sống.
Của một bộ phận không nhỏ cán bộ.
Đảng viên. Đó là những biểu hiện sai.
Phai nhạt về lý tưởng.
Nếu như phai nhạt về lý tưởng tức là.
Anh không còn đi theo cương lĩnh đường lối.
Của Đảng nữa thì chắc chắn sẽ không.
Có được tinh thần đoàn kết sẽ bị chia rẽ.
Nội bộ. Đấy. Rồi là.
Nhiều vấn đề tiêu cực trong xã hội.
Đạo đức lối sống của một bộ phận.
Cán bộ bị suy thoái, đó là những điều.
Mà chúng ta chưa thực hiện được.
Như Bác Hồ mong muốn và có thể nói.
Đây là một dịp chúng ta đọc lại.
Học lại di chúc của Bác.
Và cũng để soi vào chính bản thân.
Mỗi tổ chức đảng, mỗi bản thân.
Mình thấy mình đã làm được những gì.
Bác căn dặn còn những gì.
Chúng ta chưa làm được. Thì đó là tôi nghĩ.
Là một điều hết sức thiết thực mà khi.
Chúng ta cùng trao đổi về 50 năm thực hiện.
Di chúc của người.
Thực sự đó là những cái bài học rất là quý giá.
Chúng ta thấy đúng là còn nguyên giá trị, đúng không ạ?
Những điều Bác căn dặn hôm nay.
Chúng ta thực hiện được, nhưng ngày mai có khi.
Nó lại đặt ra một cái yêu cầu mới.
Chúng ta lại phải vươn lên.
Phải có một quá trình tự thân.
Phát triển tự thân hoàn thiện mình.
Tốt hơn. Bác Hồ nói là gì?
Một dân tộc, một đảng, một con người.
Hôm nay có thể là anh hùng.
Nhưng ngày mai chưa chắc đã được tôn trọng.
Nếu như anh không chịu rèn luyện.
Thì trong quá trình phát triển của đất nước.
Luôn luôn đặt ra nhiều vấn đề.
Chúng ta giải quyết được mâu thuẫn này.
Thì sẽ nảy sinh mâu thuẫn khác.
Chính vì thế Đảng.
Càng ngày càng phải hoàn thiện mình.
Và từng tổ chức đảng, từng đảng viên.
Tôi nghĩ cũng như vậy.
Chứ chúng ta đừng nhìn vào là đảng có một vài.
Yếu kém, cho rằng đảng thế nọ là đảng thế kia, không phải.
Bản thân vận động của cuộc sống.
Của cách mạng nó là như thế.
Chúng ta phải thường xuyên tự phê bình và phê bình.
Và chính vì thế chúng ta mới nói rằng.
Đó là quy luật phát triển của Đảng.
Thực ra thì bốn cái.
Cái chữ thật trong di chúc của bác.
Thì đến nay Đảng ta.
Đã tiếp thu một cách.
Trọn vẹn thể hiện trong.
Điều lệ Đảng. Đó, khi nói về.
Cái nguyên tắc hoạt động của Đảng.
nguyên tắc thứ nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ
Nguyên tắc thứ hai là đoàn kết thống nhất.
Nguyên tắc thứ ba là.
Tự phê bình và phê bình.
Nguyên tắc thứ tư là gắn bó mật thiết với nhân dân.
Chịu trách nhiệm trước nhân dân.
Và nguyên tắc thứ năm là Đảng hoạt động trong khuôn khổ.
Hiến pháp và pháp luật. Sau 50 năm thực hiện di chúc của Bác ấy.
Thì bài học rút ra lớn nhất ấy,
Là chúng ta phải học.
Đọc và hiểu.
Những cái tình cảm, những cái tư tưởng.
Những cái quan niệm rất là đúng đắn.
Rất là sáng tạo của Bác đã đúc kết.
Trong suốt quá trình hoạt động của mình.
Và vận dụng trong cái điều kiện hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta có thể thấy.
Di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Là quốc bảo để xây dựng Đảng.
Xây dựng đất nước.
Kỷ niệm 50 năm ngày Bác đi xa.
Ôn lại những lời căn dặn của người.
Chúng ta thấy rõ hơn qua những thực tiễn lịch sử.
Và những kinh nghiệm đã được đúc rút.
Của Đảng ta rằng.
Để đổi mới, để phát triển đất nước.
Thành công thì công tác đổi mới.
Chỉnh đốn Đảng, nâng cao năng lực.
Lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Đang trở thành vấn đề then chốt.
Như Bác Hồ đã chỉ ra.
Đó là chất lượng của đội ngũ cán bộ.
Đảng viên là uy tín và ảnh hưởng.
Sâu rộng của Đảng ở trong.
Nhân dân và trong xã hội.
Cuộc tọa đàm ngày hôm nay tại trường quay.
Xin hẹn gặp lại các bạn trong.
Giờ này tuần sau.